Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương cùng đoàn công tác đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng Thanh Lòa, tỉnh Lạng Sơn.
Đến thăm, động viên, tặng quà đồn biên phòng Thanh Lòa, chốt chống dịch COVID-19 ở thôn Còn Phạc, xã Thanh Lòa, tặng quà 10 gia đình chính sách và học sinh.
Đồng chí Trương Thị Mai ghi nhận, biểu dương tinh thần trách nhiệm, nỗ lực của cán bộ chiến sĩ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn đã thực hiện tốt các nhiệm vụ bảo vệ vững chắc chủ quyền biên cương Tổ quốc, bảo đảm an ninh trật tự khu vực biên giới, ngăn chặn xuất nhập cảnh trái phép, tuyên truyền người dân nâng cao nhận thức, ý thức phòng chống dịch bệnh, giúp đỡ nhân dân phát triển kinh tế.